Những tên trộm chuyên nghiệp với nhiều tiền án tiền sự đã gây ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên các địa bàn đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Sự chủ quan, phần nào thiếu cảnh giác trong bảo vệ tài sản của một số nạn nhân đã vô tình tạo kẽ hở cho kẻ gian thực hiện hành vi trộm cắp. Cuối tháng 8 năm 2022, một ngôi chùa ở xã.
Trộm tài sản. Tùng kênh xuống, mở cửa đi vô, rồi thấy hộc bàn kéo ra, mấy cái đồ trên giường xốc lên, rồi nhìn mới thấy là mất tiền trên giường 10 triệu, trong hộc bàn 200 triệu.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Tuy Phước đã huy động tối đa lực lượng vào cuộc xác minh, điều tra, làm rõ.
Sau một tuần khẩn trương, thủ phạm gây ra vụ việc là Nguyễn Quang Hải.
38 tuổi, trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã bị sa lưới.
Hải là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp, đã từng có 4 tiền án về tội cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản, vừa ra tù vào cuối năm 2021 đến nay thì tiếp tục gây án.
Trong vụ việc trên, ngoài đối tượng Hải, còn một đồng phạm tham gia trong vụ án đã bỏ trốn.
Sau khi tiến hành công tác khám nghiệm hiện trường, thu thập thông tin ban đầu và tiến hành sàng lọc.
Đối tượng hình sự trên địa bàn thì công an huyện nhận định đối tượng gây án có thể là người ngoài địa phương.
Tổ công tác của đội cảnh sát hình sự đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang gọi hỏi đối tượng Nguyễn Quang Hải, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa và đấu tranh. Cuối cùng đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tôi thấy cái chùa này rồi tôi kêu Phong ở ngoài cảnh giới.
Ở ngoài đợi tôi vô tôi thực hiện.
Tôi cầm cái sắt đó vô tôi nạy cái cửa.
Và đẩy cửa từ dưới lên rồi cái cửa cũng bung ra rồi tôi đẩy vô được cái phòng.
Tôi lấy thấy cái tiền ở trên đó, trên giường là một việc bị thương nhỏ.
Và tiếp tục tôi lục để mà mở cái hộc tủ ra là tôi thấy bốn bì thư tiền.
Cũng tại địa bàn tỉnh Bình Định, chị Trương Thị Quỳnh Trang.
Ở huyện Tuy Phước là một trong số những nạn nhân bị mất trộm cho biết.
Tối hôm đó, sau khi đi chơi về, chị để chiếc xe máy trong sân nhà.
Nhưng chủ quan không khóa cửa rồi đi ngủ.
Đến sáng hôm sau thì phát hiện chiếc xe máy của mình đã không cánh mà bay.
Anh Nguyễn Thanh Hiệp cũng là một nạn nhân của đối tượng trộm cắp.
Hàng ngày đi làm về, anh cũng như nhiều gia đình khác ở đây.
Đã để chiếc xe máy ở trước lối đi chung và không hề có một biện pháp nào giữ gìn, trông coi.
Nên đã tạo điều kiện cho kẻ.
Gian thực hiện hành vi trộm cắp một cách dễ dàng. Nhà thiết kế bờ cấp nó cao nên cũng làm biến dắt vô. Với lại bà con hồi xưa giờ ở đó xe xuống đây nhiều quá cũng không.
Thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên chính là Phạm Văn Thành, 32 tuổi.
Ở xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Thành khai nhận chỉ trong thời gian ngắn, Thành cùng đồng bọn đã thực hiện 13 vụ trộm cắp tài sản.
Gồm xe máy và cây cảnh các loại.
Riêng đối tượng Thành đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã cho đến nay thì bị bắt.
Đáng nói trong quá trình lẩn trốn, Thành đã gây ra hơn 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn huyện Tuy Phước và thị xã An Nhơn.
Phát hiện đối tượng Phạm Văn Thành đang điều khiển một chiếc xe máy là tang vật của một vụ trộm trên địa bàn xã Phước Hưng.
Huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định nên đã tiến hành vây bắt đối tượng Thành.
Sau khi bắt được đối tượng truy nã Phạm Văn Thành thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước đã tiến hành ghi lời khai và tiến hành thu giữ các vật chứng.
Đi An Nhơn Tuy Phước, thấy nhà dân nào thơ hở thì dựng xe ở ngoài, dưới cây ở ngoài.
Tôi với ông Tú thực hiện mua kìm độc lực rồi cắt để bán kiếm tiền, rồi chia ra, rồi còn như ăn nhậu.
Trong những vụ việc trên, cơ quan công an đang tiếp tục xác minh và thu giữ tăng vật liên quan, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tuy nhiên, qua đây cho thấy người dân phải luôn nâng cao tinh thần cảnh giác, tránh chủ quan, lơ là trong việc trông coi, bảo vệ tài sản để không làm mồi cho tội phạm trộm cắp tài sản.